Tính đến trưa nay ngày 21 tháng 7, ngành y tế Hà Nội đã ghi nhận 40 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong số 40 trường hợp dương này có đến 12 trường hợp có biểu hiện ho sốt được ghi nhận ngoài cộng đồng.
Thông qua xét nghiệm sàng lọc chủ động.
Trong 12 ca dương tính được phát hiện ngoài cộng đồng thì có 7 ca ở Quốc Oai.
Bốn ca thuộc chùm ca bệnh liên quan đến B6 Trại Găng, Thanh Nhàn, Hai Bà Trưng.
Và một trường hợp liên quan đến người về từ tp hcm.
Như vậy, cộng dồn trong đợt dịch 4, tức là từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Hà Nội đã ghi nhận 548 ca mắc COVID-19, trong số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 330 ca.
Trước nguy cơ xuất hiện thêm nhiều ca nhiễm ngoài cộng đồng, hôm nay ông Chu Ngọc Anh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu ngành y tế thủ đô cùng các đơn vị liên quan chuẩn bị kịch bản.
Tiêm vaccine phòng COVID-19 với 1.200 dây chuyền tiêm ngoài cộng đồng phải đúng quy trình an toàn.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, công tác phòng chống dịch tại các điểm tiêm phải nghiêm ngặt, chặt chẽ.
Trong khi chính quyền thủ đô đang ngày đêm triển khai mạnh mẽ các biện pháp quyết liệt để ngăn chặn.
Sự lây lan của dịch bệnh, đặc biệt là 12 ca vừa phát hiện ngoài cộng đồng thì hôm nay.
Hình ảnh hàng ngàn người dân xếp hàng chen chúc chờ được lấy mẫu xét nghiệm và kết quả xét nghiệm.
Đã khiến không ít người bất bình.
Sự việc diễn ra tại Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế thuộc địa bàn phường Đại Kim.
Quận Hoàng Mai. Đa số những người có mặt ở đây đều làm nghề tài xế, thường xuyên vận chuyển hàng hóa.
Ra vào thủ đô. Mặc dù biết dịch COVID-19 nguy hiểm, nhưng do yêu cầu phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Có hiệu lực trong 3 ngày nên dù chen chúc đông đúc, họ vẫn chờ để lấy mẫu xét nghiệm.
Thiết nghĩ việc chung tay phòng chống dịch là trách nhiệm nghĩa vụ của người dân.
Nhưng việc ngăn chặn dịch lây lan không thể phó mặc cho lực lượng y tế, lực lượng chức năng.
Hơn hết vẫn là từ nhận thức và ý thức của người dân.